Nhằm kịp thời động viên các tập thể cá nhân có đóng góp cho công tác phòng chống dịch COVID-19 trên địa bàn.
Chiều nay, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam thành phố Đà Nẵng đã tổ chức lễ biểu dương 20 nhóm thiện nguyện đã đồng hành cùng chính quyền thành phố.
Hỗ trợ cho tuyến đầu chống dịch trong hơn một tháng qua.
Nhóm thiện nguyện đã tích cực vận động mạnh thường quân, đóng góp hàng trăm nghìn suất ăn miễn phí.
Đưa trang thiết bị, nhu yếu phẩm tới đội ngũ y bác sĩ, người dân yên tâm nơi tuyến đầu chống dịch.
Tính đến nay, sau hơn một tháng kêu gọi toàn dân ủng hộ cho công tác phòng chống dịch COVID-19.
Quỹ cứu trợ thành phố đã tiếp nhận số tiền là trên 58 tỷ đồng.
Cũng tại buổi lễ chiều nay, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc thành phố đã trao số tiền 10 tỷ đồng cho Sở Y tế phục vụ mua sắm trang thiết bị điều trị.
840 tấn gạo trị giá 17 tỷ đồng cho quận huyện để phát cho người dân.